Thưa quý vị, tính đến sáng nay, số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu đã vượt ngưỡng 15 triệu người.
Mỹ, Brazil, Ấn Độ vẫn là những tâm dịch với số ca nhiễm nhiều nhất.
Tới nay, thế giới có tổng cộng 15.084.374 ca mắc COVID-19, trong đó có 618.478 ca tử vong.
Số ca hồi phục đang là 9 103 974 ca.
Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất với 4.028.365 ca bệnh và 144.946 ca tử vong.
Tiếp đến là Brazil, hiện nước này đang bước vào giai đoạn thử nghiệm cuối cùng đối với loại vaccine phòng COVID-19.
Do tập đoàn Sinovac Biotech của Trung Quốc sản xuất. Kết quả thử nghiệm sẽ có trong 90 ngày tới.
Tình hình dịch COVID-19 ở châu Mỹ vẫn chưa có dấu hiệu suy giảm.
Còn tại châu Âu, tỷ lệ nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Tây Ban Nha tăng gấp 3 lần kể từ khi nới lỏng phong tỏa được 3 tuần nay.
Còn tại châu Á, số ca nhiễm đang có dấu hiệu tăng mạnh trở lại tại Hàn Quốc.
Trong khi đó, Bộ Y tế Nhật Bản chấp nhận cho sử dụng thuốc kháng viêm Dexamethasone.
Một loại steroid giá thành thấp được sử dụng rộng rãi để điều trị COVID-19.
Trung Quốc yêu cầu các hành khách dự định đáp chuyến bay đến Trung Quốc đại lục.
Phải cung cấp kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trước khi lên máy bay.
Các xét nghiệm acid nucleic phải được hoàn tất trong 5 ngày trước khi hành khách lên máy bay.